Mấy ngày gần đây, nước lũ từ Campuchia đổ về mạnh về các vùng biên giới của tỉnh An Giang, Kiên Giang, Đồng Tháp.
Gây ngập nhiều nơi và đe dọa hàng nghìn hecta lúa thu đông của người dân đồng bằng sông Cửu Long.
Hiện nay công tác bảo vệ lúa thu đông đang được ngành chức năng đồng loạt triển khai.
Trước tình hình cấp bách, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Đang phối hợp cùng các huyện, các ngành liên quan nhanh chóng gia cố đề bao, chuẩn bị sẵn sàng máy bơm rút nước.
Tuyên truyền cho người dân đề cao cảnh giác và theo dõi sát mực nước lũ để chủ động phòng chống.
Quan điểm là nỗ lực hết sức nhằm bảo vệ lúa thu đông.
Nếu trường hợp cấp bách, lũ dâng cao thì sẽ chọn phương án cứu từng khu vực, từng ô bao, không để thiệt hại tràn lan.
Đồng thời tiến hành ra soát, xây dựng các kịch bản ứng phó khi đỉnh lũ ở mức báo động 2, báo động 3.
Và nếu xảy ra tình trạng vượt báo động 3 thì sẽ ứng phó thế nào?
Xây dựng kịch bản khắc phục sạt lở bờ sông, di rời dân cư.